Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an đã tổ chức lễ khai mạc hội thao điều lệnh quân sự võ thuật cụm 2 khu vực phía Nam năm 2000.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cho biết.
Hội thao điều lệnh quân sự võ thuật năm nay được tổ chức quy mô lớn hơn, nội dung thi đấu nhiều hơn.
Với mục tiêu đánh giá toàn diện kết quả, chất lượng huấn luyện điều lệnh quân sự võ thuật của các đơn vị.
Theo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, năm nay chương trình hội thao điều lệnh quân sự, võ thuật được triển khai từ cấp cơ sở.
Tại 18 đơn vị trực thuộc để lựa chọn đội tuyển tham gia thi đấu tại hội thao cấp Bộ Tư lệnh.
Đối với cụm số 2, với sự tham gia của 800 cán bộ, chiến sĩ các đơn vị đang đóng quân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Sau lễ khai mạc đã diễn ra phần duyệt đội ngũ và biểu diễn võ thuật của cán bộ, chiến sĩ các đơn vị.